Tại Hà Nội ghi nhận 2.700 ca mắc mới, tính trung bình là 180 ca một ngày, là số mắc trung bình cao nhất của Hà Nội tính cả 4 đợt dịch. Đáng chú ý, số ca cộng đồng ghi nhận lên tới 905 ca, chiếm trung bình 30% tổng số ca mắc. Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội và Ban chỉ đạo phòng chống dịch các quận huyện mỗi ngày đều liên tục phát đi thông báo khẩn tìm người đến các địa phương có F0. Tính từ ngày 31 tháng 10 tới nay, Hà Nội đang ghi nhận 14 ổ dịch hoạt động phức tạp.
Trong đó chỉ riêng ba ổ dịch lớn là chợ Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, thôn Bạch Trữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh.
Và phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, tới nay đã ghi nhận gần 800 ca dương tính.
Thông tin với cử tri, ông Chu Ngọc Anh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Qua theo dõi số liệu cho thấy từ khi thiết lập trạng thái thích ứng linh hoạt.
Tỷ lệ F1 trở thành F đã tăng lên.
Chiếm khoảng 13% trong khi giai đoạn trước chỉ có 7 mười.
Tín hiệu tích cực là tỷ lệ tiêm vaccine của Hà Nội thuộc nhóm dẫn đầu cả nước.
Bệnh nhân nặng chỉ chiếm năm.
Tuy nhiên, số ca cộng đồng tại Hà Nội tăng cao, đặc biệt các ca qua sàng lọc ho sốt.
Không rõ nguồn lây cho thấy nếu không sớm có biện pháp ứng phó.
Nguy cơ bùng dịch tại Hà Nội là rất lớn.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, trưởng khoa cấp cứu và hồi sức tích cực.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, kiêm phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19.
Cho biết bệnh viện đang có khoảng 130 f điều trị.
Theo kịch bản, bệnh viện có ba giai đoạn công suất: 100 f, 200 f, 500 f.
Hiện tại bệnh viện đang trong giai đoạn 2 với công suất tối đa là 200 bệnh nhân điều trị cùng lúc.
Số lượng F điều trị đang tăng lên rất nhanh từng ngày, mỗi ngày chúng tôi đón vài chục F.
Ngoài ra cũng cho ra viện khoảng vài chục bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh viện không chỉ bố trí đủ giường bệnh.
Mà còn phải đáp ứng đủ đội ngũ y bác sĩ, ông Hải nói.
Đáng chú ý, theo Phó giáo sư Tiến sĩ Hải, 80% bệnh nhân đang được điều trị tại bệnh viện.
Là f thể nhẹ, không triệu chứng.
Theo ông, Hà Nội nên sớm có phương án cho phép điều trị f không triệu chứng tại nhà.
Lý do là Hà Nội đã có tỷ lệ tiêm vaccine hai mũi cho người dân rất cao.
Vì thế rất nhiều người nhiễm bệnh nhưng không có triệu chứng hoặc tải lượng virus rất nhẹ.
Những f nhẹ này có thể điều trị tại nhà để giảm tải cho hệ thống y tế.
Trám.
Bị quá tải khi bệnh nhân tăng nhanh, do tải lượng virus thấp nên các F này cũng như người bình thường.
Nếu bị nhốt quá lâu trong viện không chỉ căng thẳng tâm lý mà còn gây áp lực cho công tác hậu cần.
Bác sĩ Hải đề xuất.
Ông phân tích thêm, cần phân luồng điều trị F để giảm tải dần áp lực cho hệ thống các bệnh viện.
Vì ngoài bệnh nhân tại Hà Nội, chúng tôi còn phải điều trị cho bệnh nhân nặng các tỉnh phía Bắc chuyển về.
F thể nhẹ điều trị tại nhà, còn F có triệu chứng hoặc nguy cơ, bệnh nền thì đưa vào viện điều trị.